Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước cho biết đến nay gói cho vay 125.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội mới giải ngân được khoảng 415 tỷ đồng, tức là chưa tới 1% với 6 dự án.
Dữ liệu từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy gói tín dụng 125.000 tỷ đồng cho vay ưu đãi phát triển nhà ở xã hội, nhà ở công nhân được triển khai để thực hiện mục tiêu xây 1 triệu căn nhà ở xã hội đến năm 2025.
Sau một năm triển khai mới chỉ giải ngân được 415 tỷ đồng tại 6 dự án, còn giải ngân cho người mua nhà là hơn 540 triệu đồng tại hai dự án, con số này tương đương với 1% tổng gói cho vay.
Nguyên nhân triển khai chậm, Ngân hàng Nhà nước cho rằng nguồn cung nhà ở xã hội còn hạn chế, hiện mới có 28 tỉnh thành công bố danh mục nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, dự án cải tạo xây dựng lại chung cư.
Trong đó các tỉnh tập trung công bố kể từ tháng 7 năm 2023 đến nay, tổng cộng mới có 68 dự án được công bố thuộc danh mục vay vốn chương trình này.
Về phía người mua nhà, việc giải ngân chậm và không đạt hiệu quả do vướng bởi quy định đối tượng thụ hưởng còn phức tạp, khiến người dân gặp khó khăn khi vay ưu đãi.
Ngoài ra, theo nhiều chuyên gia, lãi suất gói vay ưu đãi trên vẫn cao, trong khi thời gian cho vay ngắn nên chưa thu hút được các doanh nghiệp, người dân vay vốn.
Ngày 20 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vừa ký tờ trình đề xuất chủ trương lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa theo định hướng toàn tỉnh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, gửi Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị Thủ tướng Chính phủ thống nhất chủ trương cho phép Ủy ban nhân dân tỉnh tổ chức lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa.
Với phạm vi lập quy hoạch bao gồm toàn bộ diện tích tự nhiên của tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó tỷ lệ quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa được lập ở tỷ lệ 1 trên 25.000, riêng các khu vực đô thị trung tâm được lập ở tỷ lệ 1 trên 10.000.
Về sự cần thiết lập quy hoạch chung đô thị Khánh Hòa, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Ngày 28 tháng 1 năm 2022, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 09 về xây dựng phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó, Khánh Hòa phát huy cao độ tiềm năng và lợi thế về biển, trở thành một cực tăng trưởng trung tâm của khu vực duyên hải Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và cả nước về kinh tế biển.
Phấn đấu đây là nơi nhân dân có mức sống cao, hiền hòa và hạnh phúc.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 14, nhiệm kỳ 2021-2026 vừa thông qua nghị quyết thành lập thành phố Đông Triều trực thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Như vậy thì Đông Triều sẽ trở thành thành phố thứ 5 của tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi thành lập, thành phố Đông Triều có 21 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm 14 phường và 7 xã.
Nếu chủ trương này được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua, Quảng Ninh sẽ có 5 thành phố trực thuộc, gồm Hạ Long, Cẩm Phả, Uông Bí, Móng Cái và Đông Triều.
Tỉnh ủy Quảng Ninh nhấn mạnh việc xem xét tán thành chủ trương thành lập các phường thuộc thị xã Đông Triều và thành lập thành phố Đông Triều.
Để tạo điều kiện phát huy khai thác tối đa các tiềm năng lợi thế sẵn có, đẩy nhanh tốc độ đô thị hóa, phát triển tương xứng với vị thế địa chính trị, địa kinh tế, văn hóa xã hội.
Và phù hợp với hiện trạng phát triển của thị xã Đông Triều sau 9 năm thành lập.
Thành ủy Đà Nẵng vừa có hướng dẫn sắp xếp tổ chức cán bộ công chức viên chức cơ quan đảng, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Ở những địa phương thuộc diện sắp xếp đơn vị hành chính quận phường giai đoạn 2021.
Hướng dẫn của Thành ủy Đà Nẵng nhấn mạnh đối với quận phường mới, Ban Thường vụ cấp ủy cấp trên quyết định thành lập Đảng bộ mới.
Trên cơ sở sáp nhập, hợp nhất tổ chức Đảng của đơn vị hành chính cùng cấp trước khi sắp xếp.
Các đơn vị không thuộc diện sắp xếp phải tạm dừng việc tuyển dụng, tiếp nhận công chức đến công tác tại các cơ quan trực thuộc.
Ở cấp quận, Đà Nẵng tạm dừng việc bầu bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo quản lý đối với các quận có phường phải sắp xếp.
Ở cấp phường, Đà Nẵng tạm dừng việc bầu các chức danh cán bộ gồm bí thư, phó bí thư đảng ủy, mặt trận tổ quốc, trưởng các tổ chức chính trị xã hội tại phường thuộc diện sắp xếp.